Tối qua, lực lượng chức năng thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đã phong tỏa hiện trường.
Làm việc với những người có liên quan để làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn khiến hai người tử vong.
Trên đường song hành xa lộ Hà Nội, phường Linh Trung.
Vào khoảng 18 giờ cùng ngày, nam thanh niên 21 tuổi quê tỉnh Bắc Kạn chạy xe mô tô.
Trên đường song hành xa lộ Hà Nội hướng từ Suối Tiên đi cầu Rạch Chiếc.
Khi còn cách ngã tư Thủ Đức khoảng 200 mét, xe mô tô đã đâm trực diện.
Xe mô tô khác do nam thanh niên 26 tuổi, quê tỉnh An Giang điều khiển.
Cú va chạm mạnh đã khiến hai thanh niên trên bị hất văng ra khỏi xe, tử vong.
Hai phương tiện hư hỏng nặng. Sau vụ việc, Công an tp Thủ Đức đã tới hiện trường điều tra nguyên nhân.